Theo số liệu của Bộ Công Thương, kể từ khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 đến cuối tháng 9, các tổ chức được ủy quyền đã cấp gần 15.000 bộ giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa mẫu EUR.1 với kim ngạch gần 700 triệu đô la Mỹ đi 28 nước EU.
Trong đó các mặt hàng đã được cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa mẫu EUR.1 chủ yếu là giày dép, thủy sản, nhựa và các sản phẩm nhựa, cà phê, hàng dệt may, túi xách, vali, rau quả, sản phẩm mây, tre, đan, nông sản, hàng điện tử.
Thị trường nhập khẩu đa phần là các nước có cảng biển và trung tâm phân phối trung chuyển của EU như Bỉ, Đức, Hà Lan, Pháp, Anh Quốc, trong đó nhiều lô hàng đã tới thị trường EU thông quan và được hưởng nhiều ưu đãi.